Tại Hà Nội, Bộ Y tế đã phối hợp với Tổ chức Y tế Thế giới công bố kết quả điều tra quốc gia về yếu tố nguy cơ bệnh không lây nhiễm tại Việt Nam năm 2000.
Đối tượng nghiên cứu được tập trung từ 18 đến 69 tuổi với mục tiêu thu thập thông tin về các hành vi nguy cơ gồm hút thuốc lá, sử dụng rượu bia, chế độ ăn không hợp lý.
Thiếu hoạt động thể lực và mô tả thực trạng thừa cân béo phì, tăng huyết áp, tăng đường máu, rối loạn lipid máu và ước lượng mức tiêu thụ muối trung bình.
Tổng số người được lựa chọn tham gia điều tra là 3.080 người, trong đó có 3.758 người tham gia bước 1, tỷ lệ tham gia là 97,4% và có 3.080 người tham gia bước 2 và 3 đạt tỷ lệ 79.
Kết quả điều tra các yếu tố nguy cơ bệnh không lây nhiễm năm 2015 có ý nghĩa rất quan trọng.
Để làm cơ sở cho việc triển khai thực hiện kế hoạch và đánh giá các mục tiêu, chỉ tiêu của chiến lược quốc gia phòng chống bệnh không lây nhiễm giai đoạn